Tất cả các địa phương xây dựng kế hoạch tổ chức dạy học trực tiếp trước ngày 14 tháng 2.
Nối lại chuyến bay thương mại, Vietnam Airlines mang quà đến kiều bào Pháp.
Đồng Nai, số ca mắc Covid-19 mới tiếp tục giảm mạnh.
Anh điều tra cáo buộc văn phòng thủ tướng vi phạm phong tỏa.
Bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vũ khí chống Omicron. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Bản tin trưa ngày hôm nay, ngày 26 tháng 1, chúng tôi sẽ đem lại nhiều tin tức đáng mừng liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam. Mời quý vị đón xem. Thưa quý vị, đưa học sinh, sinh viên trở lại trường học trực tiếp luôn là
Vấn đề được người dân quan tâm. Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ tình hình dịch tại địa phương, chỉ đạo xây dựng kế hoạch, lộ trình cụ thể.
Để tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh, sinh viên trước ngày 14 tháng 2 năm 2021.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại cuộc họp thường trực.
Chính phủ về việc chuẩn bị các điều kiện để mở cửa trường học trở lại.
Trên cơ sở thống nhất với Bộ Y tế về đánh giá kết quả phòng chống dịch đến thời điểm hiện tại.
Tỷ lệ tiêm vaccine cho người dân.
Sinh viên nhận thức kiến thức và kinh nghiệm về phòng chống dịch trong nhân dân.
Khả năng điều trị của hệ thống y tế để bảo đảm sức khỏe về thể chất, tinh thần của trẻ mầm non.
Học sinh, học viên, sinh viên, cán bộ nhà trường, nhà giáo và chất lượng giáo dục.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ tình hình dịch tại địa phương, tính đến địa bàn cấp xã phường.
Chỉ đạo xây dựng kế hoạch lộ trình cụ thể để tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh, sinh viên.
Trước ngày 14 tháng 2 năm 2021.
Lãnh đạo các tỉnh thành phố chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế các ban ngành.
Liên quan hướng dẫn các cơ sở giáo dục về phương án, kịch bản phù hợp, xử lý tình huống xảy ra.
Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp tại trường học, tổ chức tuyên truyền, tập huấn, diễn tập.
Cho giáo viên, học sinh, cha mẹ học sinh để tạo sự đồng thuận cho trẻ em mầm non, học sinh đến trường.
Đảm bảo an toàn.
Các địa phương, cấp huyện, cấp xã hỗ trợ nhà trường, gia đình học sinh.
Để có phương án và dạy học phù hợp với từng địa bàn, từng đối tượng cụ thể.
Học sinh bị bệnh nền, hoàn cảnh khó khăn, sống xa cha mẹ.
Các cơ sở giáo dục tổ chức các hoạt động tư vấn tâm lý, tăng cường hoạt động thể chất, giáo dục kỹ năng.
Củng cố bù đắp kiến thức trước khi dạy kiến thức mới.
Phân nhóm học sinh để hỗ trợ hiệu quả trong những ngày đầu học sinh quay trở lại trường.
Tiếp tục tăng cường những yếu tố tích cực của dạy học trực tuyến để hỗ trợ dạy học trực tiếp.
Tiếp tục triển khai giảng dạy các nội dung chương trình cốt lõi theo hướng dẫn của bộ.
Đồng thời sớm xây dựng kế hoạch kiểm tra, đánh giá kết thúc năm học phù hợp.
Các địa phương khẩn trương bàn giao lại cơ sở vật chất đã trưng dụng cho các cơ sở giáo dục.
Đóng trên địa bàn, sửa chữa hư hại nếu có để đảm bảo sử dụng tốt.
Đồng thời quan tâm chỉ đạo các cơ sở giáo dục tiến hành vệ sinh, khử khuẩn trường lớp.
Trước khi cho học sinh đến trường.
Hỗ trợ tạo điều kiện để các cơ sở giáo dục đại học, cao đẳng trực thuộc và các trường.
Đóng trên địa bàn trong việc đưa sinh viên trở lại trường học tập trực tiếp sau kỳ nghỉ Tết âm lịch.
Bên cạnh đó, lãnh đạo các tỉnh thành phố tăng cường chỉ đạo kiểm tra thực hiện các quy định.
Tiêu chí đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại các cơ sở giáo dục theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine phòng chống dịch bệnh tại tp hcm, thành phố cho biết.
Người dân được đến tiêm mũi 3 mà không cần phải có tên trong danh sách tiêm chủng.
Tính đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã tiêm trên 19,7 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó có hơn 4,4 triệu liều mũi ba.
Ngày 25 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết.
Hoạt động tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung và nhắc lại vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Ở 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Đặc biệt, người dân vẫn chưa tiêm vaccine covid mười chín liều bổ sung.
Và nhắc lại thì cần đến trực tiếp điểm tiêm và đăng ký dù không có tên.
Trong danh sách tiêm chủng vẫn được tiếp nhận và tiêm vaccine.
Theo HCDC, tính từ ngày 10 tháng 12 năm 2021 đến ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tiêm được 4,4 triệu liều mũi ba.
Trong đó có 623.696 triệu mũi bổ sung và 3.797.264 mũi nhắc lại.
Công tác tổ chức tiêm chủng diễn ra trật tự.
Đảm bảo an toàn tiêm chủng và an toàn phòng chống covid mười chín.
Như vậy, kể từ khi tiêm vaccine COVID-19 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được tổng cộng 19,7 triệu liều vaccine covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín đủ liều cơ bản.
Cho người từ 18 tuổi trở lên, bao gồm người từ các tỉnh về tp hcm sinh sống và làm việc.
Tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi của thành phố.
Tiêm mũi bổ sung và mũi nhắc lại cho các đối tượng theo quy định.

Đã khiến nhiều đường bay phải tạm dừng và bị gián đoạn vô thời hạn.
Khiến nhiều kiều bào ta không thể quay về Việt Nam.
Tuy nhiên, tin mừng là sau 2 năm, hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines.
Đã chính thức mở lại đường bay thương mại nối Pháp và Việt Nam.
Mang niềm vui tới cho kiều bào tại Pháp cùng người thân của họ.
Chuyến bay đầu tiên cất cánh từ Paris chỉ một tuần trước dịp Tết Nguyên đán.
Đã mang lại niềm vui cho nhiều bà con Việt kiều tại Pháp.
Cũng như người thân và gia đình bạn bè đang chờ đón họ.
Tại Việt Nam.
Ngày 25 tháng 1, có tổng cộng 294 hành khách, trong đó có hơn một nửa đến từ London.
Và còn lại là đi từ Pháp đã được chuyến bay VN 18 trở về Việt Nam ăn Tết.
Đây là một trong hai chuyến bay đầu tiên mà Vietnam Airlines thực hiện.
Chính thức nối lại các đường bay thường lệ giữa châu Âu và Việt Nam.
Sau gần 2 năm gián đoạn vì ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Chuyến bay thứ hai mang số hiệu VN36, hành trình từ Frankfurt của Đức.
bay về hà nội cho các đường bay
Trong cùng ngày.
Theo ông Vương Hữu Nhân, Chủ tịch Hội người Việt Nam tại Pháp.
Vietnam Airlines mở lại đường bay thương mại là một tin vui cho bà con.
Anh cho biết, Việt kiều ở Pháp mong chờ giây phút này từ rất lâu.
Bởi vì anh cũng mong được về thăm lại quê hương, gặp lại người thân, gia đình và bạn bè.
Tôi được biết, ban đầu thì số lượng vẫn còn rất hạn chế.
Ví dụ như các kiều bào có hộ chiếu Pháp muốn đi du lịch thì vẫn chưa thể vào Việt Nam được.
nhưng tôi hy vọng trong tương lai mọi thứ sẽ thượng lợi hơn

Nói tóm lại, tất cả chúng tôi đều nóng lòng muốn được thăm lại quê hương.
Theo ước tính của Bộ Ngoại giao, khoảng 140.000 người Việt Nam có nhu cầu về nước đón Tết Nhâm Dần.
Dự báo lượng khách về quê hương sẽ vượt 30.000 khách một tuần.
Bao gồm cả công dân Việt Nam, Việt kiều và nước ngoài là khách ngoại giao công vụ, chuyên gia, nhà đầu tư.
Tính đến thời điểm này, Vietnam Airlines đã khôi phục hoạt động vận tải hành khách thường lệ.
Tại 12 quốc gia và vùng lãnh thổ gồm Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Thái Lan, Campuchia, Đài Loan, Trung Quốc, Australia, Nga và mới đây nhất là Anh, Pháp, Đức.
Đây chính là kết quả tích cực đến từ quyết định quan trọng và có ý nghĩa lớn của chính phủ.
Cũng như sự khẩn trương nỗ lực của các cơ quan chức năng và ngành hàng không trong việc đàm phán nối lại đường bay thường lệ.
Ngay trong đầu tháng 1 năm 2022 đến nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ trong khu vực.
Các hành khách phải đáp ứng quy định xét nghiệm âm tính, tiêm chủng vaccine hoặc khỏi bệnh COVID-19 trước khi khởi hành.
Vietnam Airlines duy trì áp dụng các biện pháp phòng dịch đối với chuyến bay như là phun khử khuẩn tàu bay, đơn giản hóa dịch vụ để hạn chế tiếp xúc nhiều lần.
Đại diện Vietnam Airlines cũng lưu ý hành khách cần tìm hiểu thông tin và đảm bảo đáp ứng các quy định về nhập cảnh tại điểm đến như yêu cầu khai báo y tế, xét nghiệm COVID-19, tình trạng tiêm chủng hoặc khỏi bệnh COVID-19, nơi lưu trú.
Điểm đến, thời gian theo dõi sức khỏe.
Quá trình nối lại mạng đường bay quốc tế Vietnam Airlines những ngày qua đánh dấu giai đoạn mở cửa hàng không quốc tế thường lệ, khôi phục cầu nối hàng không Việt Nam với thế giới.
Và mở ra triển vọng phục hồi mạnh mẽ sau đại dịch, góp phần phát triển kinh tế, thúc đẩy đầu tư, du lịch và sản xuất kinh doanh.
Tiếp theo là một số tin tức lạc quan liên quan đến số ca mắc COVID-19 mới tại tỉnh Đồng Nai.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Số ca mắc COVID-19 tuần từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 1 tại Đồng Nai đã giảm hơn 37% so với tuần trước đó.
Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết, từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 1.
Số ca mắc mới gần 3.000 ca, giảm hơn 37% so với tuần trước đó. Số ca tử vong trung bình 8 ca tử vong một ngày, tương đương với tuần trước.
Tính đến ngày 24 tháng 1, Đồng Nai đã ghi nhận hơn 298.000 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có hơn 292.000 trường hợp đã được điều trị khỏi bệnh, tỷ lệ là 97,81%, tổng số ca tử vong là 1.717 ca, chiếm tỷ lệ 0.
Hiện còn hơn 300 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế và hơn 6.000 F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ cách ly điều trị tại nhà.
Toàn tỉnh đã triển khai 31 đợt tiêm vaccine phòng COVID-19 với tổng số hơn 6 triệu liều được Bộ Y tế phân bổ.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 cho người từ 12 tuổi trở lên đạt 103,26%, tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt 99,36%, tỷ lệ tiêm mũi 3 đạt gần 16.
Về công tác cách ly giám sát, hiện trên địa bàn tỉnh còn 4 huyện thành phố duy trì hoạt động các khu cách ly tập trung bao gồm Biên Hòa, Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhân Trạch.
Với 18 khu cách ly, tổng số hơn 3.000 giường phục vụ người không đủ điều kiện thực hiện cách ly tại nhà.
Dự kiến tình hình dịch bệnh trong thời gian tới vẫn nằm trong tầm kiểm soát, với số ca nhiễm mới giảm dần.
Tuy nhiên, dịch bệnh có thể còn tiếp tục diễn biến phức tạp trước nguy cơ xâm nhập của biến chủng Omicron do số lượng chuyên gia nước ngoài nhập cảnh làm việc tại các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh lớn.
Để tăng cường phòng chống dịch, nhất là trong dịp đón năm mới, Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh khuyến cáo người dân tiếp tục thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, xử phạt vi phạm các quy định phòng chống dịch, tiếp tục hạn chế các hoạt động không thiết yếu nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Cập nhật đánh giá mức độ nguy cơ dịch bệnh theo hướng dẫn tại quyết định 4800 QĐ-BIT, tiếp tục kiểm soát nguồn lây nhiễm ổ dịch tại cộng đồng, hộ gia đình, doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị, đặc biệt các đơn vị có số người lao động lớn.
Bên cạnh đó, tập trung đẩy mạnh tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, ra soát tiêm vét cho đối tượng chưa được tiêm vaccine.
Nhất là người trên 50 tuổi có bệnh nền, đẩy mạnh hoạt động của trạm y tế lưu động, tổ COVID-19 cộng đồng, tổ chăm sóc người nhiễm COVID-19 để quản lý tốt F0 tại nhà.
Với những khuyến cáo và biện pháp trên, chúng tôi hy vọng có thể nhận thêm nhiều tin mừng về số ca nhiễm giảm ở tỉnh Đồng Nai và các địa phương khác trong tương lai.
Vì một Tết Nhâm Dần 2022 và tình hình bình thường mới an lành, khỏe mạnh và hạnh phúc.
Bên cạnh tỉnh Đồng Nai, tỉnh Yên Bái cũng đang chủ trương thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 theo đúng tinh thần nghị quyết của chính phủ trong thời đại tình hình mới.
Sát Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, tỉnh Yên Bái cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke trên địa bàn tỉnh được hoạt động trở lại.
Nhưng phải đảm bảo một số yêu cầu phòng dịch.
Theo đó, để tiếp tục thực hiện chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 theo đúng tinh thần.
Nghị quyết số 128 nqcp ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Ngày 25 tháng 1, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Yên Bái có văn bản.
Gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 các huyện, thị xã, thành phố.
Về việc cho phép tiếp tục hoạt động trở lại đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, tỉnh Yên Bái cho phép hoạt động trở lại đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke trên địa bàn tỉnh.
Từ 8 giờ ngày 26 tháng 1 năm 2000.
Yên Bái yêu cầu tất cả cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke trên địa bàn tỉnh.
Khi hoạt động phải đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Chỉ được phép hoạt động trong khoảng thời gian từ 8 giờ đến 23 giờ 59 phút cùng ngày.
Các cơ sở thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K, đảm bảo khoảng cách giữa khách hàng sử dụng dịch vụ.
Trong một phòng, nhân viên phục vụ phải luôn đeo khẩu trang và được tiêm ít nhất đủ liều cơ bản vaccine phòng COVID-19.
Ngoài ra, chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ phải quản lý và rà soát hàng ngày số lượng, thông tin cơ bản.
Của khách hàng khai báo y tế.
Bắt buộc khách hàng phải quét mã QR, tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 ngẫu nhiên định kỳ tối thiểu một lần một tuần.
Cho những người có nguy cơ lây nhiễm cao, người quản lý, nhân viên phục vụ.
Hoặc các trường hợp tiếp xúc trực tiếp với khách hàng, người vận chuyển hàng hóa.
Yên Bái cũng yêu cầu các chủ cơ sở quán karaoke hàng ngày phải thực hiện vệ sinh khử khuẩn phòng hát.
Và các trang thiết bị trong phòng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Yên Bái cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Yêu cầu các cơ sở kinh doanh, dịch vụ karaoke trên địa bàn quản lý thực hiện đúng các quy định nêu trên.
Cương quyết đóng cửa đối với các cơ sở vi phạm không đảm bảo quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Vương quốc Anh.
Thưa quý vị, mới đây, nước này đã ghi nhận số ca nhiễm Omicron giảm mạnh.
Và do đó chính quyền đã ra lệnh đưa Anh bước vào giai đoạn mới trong chiến lược ứng phó với COVID-19.
Tiến gần hơn đến sự bình thường trong khi vẫn duy trì các biện pháp bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Quan trọng. Tuy nhiên, đã có một loạt các bằng chứng được gửi tới các cảnh sát Anh.
Về việc văn phòng Thủ tướng Boris Johnson vi phạm quy định phòng chống COVID-19.
Do tổ chức một loạt các buổi tụ tập. Cảnh sát Anh đang tiến hành điều tra vụ việc.
Cảnh sát Anh điều tra cáo buộc văn phòng Thủ tướng Johnson vi phạm quy định chống dịch COVID-19.
Sau khi nhận được bằng chứng về một loạt cuộc tụ tập.
Đề cập đến nơi đặt văn phòng Thủ tướng Anh Boris Johnson và nhiều tòa nhà chính phủ.
Ủy viên cảnh sát thủ đô London Cressida Dick cho biết.
Tôi có thể xác nhận rằng cảnh sát thủ đô London đang điều tra một số sự kiện diễn ra.
Tại phố Downing và Whitehall trong 2 năm qua liên quan đến khả năng vi phạm.
Các quy định phòng chống COVID-19. Văn phòng nội các của chính phủ Anh cũng thông báo.
Cuộc điều tra của họ về cáo buộc này do quan chức cấp cao Sue Gray tiến hành.
Đang được tiếp tục triển khai và phối hợp với cảnh sát London. Sự nghiệp.
Chính trị của Thủ tướng Johnson đang gặp thách thức nghiêm trọng sau khi một loạt thông tin và video.
Bị rò rỉ cho thấy đội ngũ nhân viên của ông đã mở nhiều bữa tiệc.
giữa lúc Anh áp đặt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 nghiêm ngặt.
Cáo buộc mới nhất được đưa ra vào tối 24 tháng 1, cho biết Johnson đã vi phạm quy định chính ông áp đặt.
Khi tham dự một bữa tiệc sinh nhật bất ngờ ở phố Downing, bất chấp lệnh cấm tụ tập trong nhà lúc đó.
Tờ Telegraph vào hôm 15 tháng 1 còn đưa tin các nhân viên văn phòng Thủ tướng Anh đã tụ tập tại đây vào ngày 16 tháng 4 năm 2000.
Và đến siêu thị gần đó mua rượu, tiệc tùng đến khuya, uống say và nhảy múa, thậm chí làm gãy xích đu của con trai Johnson.
Bữa tiệc diễn ra vào đêm trước ngày an táng hoàng thân Philip, chồng của nữ hoàng Anh Elizabeth II.
Cũng là thời điểm Anh đang phong tỏa để ngăn chặn Covid-19.
Và trong thời gian quốc tang. Văn phòng Thủ tướng Anh sau.
Johnson đã đưa ra nhiều lời giải thích về những bữa tiệc, từ phủ nhận cáo buộc vi phạm quy định chống dịch.
Tới bày tỏ thấu hiểu cơn thịnh nộ của công chúng.
Vào hôm 12 tháng 1, ông thừa nhận tụ tập với nhân viên tại văn phòng khoảng 25 phút vào ngày 20 tháng 5 năm 2021.
Nhưng nghĩ đó chỉ là sự kiện về công việc.
Vụ bê bối khiến mức tín nhiệm của Johnson sụt giảm.
Đảng Bảo thủ cầm quyền bị tụt xa so với Công đảng trong các cuộc thăm dò dư luận.
Một số thành viên đảng bảo thủ.
Cũng kêu gọi Johnson từ chức.
Phát ngôn viên của Johnson cho biết.
Quyết định điều tra của cảnh sát London hoàn toàn đúng đắn.
Giúp công chúng nhìn nhận rõ ràng sự việc.
Nói rõ thêm rằng, Thủ tướng Anh và đội ngũ nhân viên của ông sẽ hợp tác đầy đủ để phục vụ quá trình điều tra.
Thưa quý vị, mới đây, Nhật Bản đã nâng cấp độ dịch trên 32 tỉnh thành và có những biện pháp phòng tránh phù hợp.
Tuy nhiên, số ca mắc COVID-19 mới tại đất nước này vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Ngược lại, Nhật Bản ngày 25 tháng 1 ghi nhận hơn 60.000.
Ca mắc COVID-19 trong 24 giờ, con số hàng ngày cao kỷ lục từ khi dịch bùng phát.
Đài Fuji TV đưa tin, trong hơn 60.000 ca mắc COVID-19 trên cả nước.
Thủ đô Tokyo chiếm 12.813 ca và khu vực Osaka chiếm 8.612 ca, đều là con số cao kỷ lục.
Bộ trưởng Kinh tế Daishiro Yamagiwa nói với các phóng viên rằng.
Chính phủ Nhật Bản đã đồng ý áp đặt các biện pháp hạn chế COVID-19 nghiêm ngặt hơn.
Ở 18 khu vực khác bắt đầu từ ngày 27 tháng 1 đến ngày 20 tháng 2.
Các nhà hàng và quán bar sẽ phải rút ngắn giờ mở cửa và ngừng phục vụ đồ uống có cồn.
Hiện 16 tỉnh của Nhật Bản đang chịu các biện pháp bán khẩn cấp để kiềm chế dịch COVID-19.
Trong khi đó, nhà chức trách Nhật Bản đang thay đổi cách tiếp cận để xử lý số ca mắc COVID-19 tăng vọt.
Bộ Y tế Nhật Bản ngày 24 tháng 1 cho biết, các bác sĩ được phép chẩn đoán những người đã tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19.
Và những người thể hiện triệu chứng mắc COVID-19.
Xét nghiệm. Chánh văn phòng nội các Hirokazu Matsuno nói rằng, điều này giúp điều trị kịp thời cho những bệnh nhân COVID-19.
Theo nhà nghiên cứu tại trường đại học Tohoku, Kazuaki Jindai, điều trị COVID-19 mà không cần xét nghiệm.
Tương tự như cách các bác sĩ chống lại bệnh cúm ở những khu vực có gánh nặng cộng đồng cao.
Nhà nghiên cứu Trindai lưu ý, chúng ta cần một hệ thống giám sát tốt để đảm bảo an toàn.
Không chỉ giúp bệnh nhân nhập viện sớm mà còn để họ tiếp cận với các loại thuốc.
Tokyo cũng sẽ cân nhắc dữ liệu khoa học trong việc xem xét cách ly thời gian ngắn hơn.
đối với những người tiếp xúc gần với bệnh nhân covid mười chín.
Tính đến ngày 25 tháng 1, Nhật Bản ghi nhận tổng cộng 2.216.829 ca mắc COVID-19.
mười tám năm trăm hai mươi ba ca tử vong và 1.838.915 trường hợp phục hồi.
Omicron hiện là biến thể nguy hiểm nhất và bí hiểm nhất của chủng virus.
do đó các nghiên cứu báo chí các bác sĩ chống lại bệnh nhân covid mười chín
Tách, sản xuất vaccine chống lại được Omicron là ưu tiên hàng đầu của quá trình đẩy lùi COVID-19 của thế giới.
Hãng dược Pfizer, Mỹ và BioNTech, Đức tuyên bố sẽ bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19.
Phiên bản đối phó siêu biến chủng này.
Trong thông báo ngày 25 tháng 1, Pfizer BioNTech cho biết họ đã bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19.
Phiên bản chống biến chủng Omicron trên 1.420 người lớn khỏe mạnh tuổi từ 18 đến 55.
Nghiên cứu sẽ đánh giá độ an toàn của vaccine, khả năng dung nạp và mức độ đáp ứng miễn dịch của vaccine ở cả dạng liều chính và liều tăng cường.
Người tham gia nghiên cứu được chia làm ba nhóm đầu tiên đã tiêm hai liều vaccine Pfizer phiên bản thường trong ít nhất 90 đến 180 ngày trước thử nghiệm.
Họ sẽ được tiêm 1 đến 2 mũi vaccine phiên bản chống Omicron.
Nhóm thứ hai là người đã tiêm 3 liều vaccine Pfizer, thường ít nhất 90 đến 180 ngày trước nghiên cứu.
họ sẽ được tiêm thêm một liều pfizer thường

Hoặc là một liều Pfizer phiên bản chống Omicron.
Nhóm thứ ba là người chưa tiêm chủng bất cứ vaccine covid 19 nào.
Họ sẽ được tiêm một liều Pfizer thường và một liều Pfizer phiên bản chống Omicron.
Vaccine phiên bản chống Omicron sẽ được tiêm theo liều 30 microgram bằng với phiên bản thường.
Phó Chủ tịch cấp cao Pfizer kiêm trưởng bộ phận nghiên cứu và phát triển vaccine Katherine Johnson cho rằng.
Mặc dù nghiên cứu hiện tại và dữ liệu thực tế cho thấy mũi tăng cường tiếp tục cung cấp.
Mức độ bảo vệ cao chống lại các bệnh nhân nặng và nhập viện với Omicron.
Chúng tôi nhận thấy cần phải chuẩn bị trong trường hợp khả năng bảo vệ này giảm dần theo thời gian.
Đồng thời nâng cao khả năng chống Omicron và các biến thể mới trong tương lai.
Giám đốc điều hành Pfizer Albert Bourla tháng trước cho biết.
Nếu thế giới có nhu cầu về vaccine phiên bản chống Omicron, họ sẽ có thể cho ra lò trong tháng 3.
Tuy nhiên, một phát ngôn viên của hãng này nói rằng họ đã bắt đầu sản xuất vaccine này.
Nếu cuộc thử nghiệm này đạt kết quả tốt.
Đây sẽ là một bước tiến vượt bậc trong quá trình chống lại và đẩy lùi biến thể Omicron.
Đưa toàn cầu bước vào một giai đoạn kết thúc dịch bệnh COVID-19.
Hoặc một giai đoạn mới với biến chủng tiếp theo từ loại virus này.
Mặc dù chúng ta vẫn chưa biết rõ virus corona có sản sinh biến thể tiếp theo hay không.
Loại vaccine mới này vẫn là một diễn biến đáng để trông đợi và hy vọng.
Chúng tôi xin kết lại bản tin trưa nay bằng tình hình phong tỏa và hạn chế khu vực châu Âu.
Thưa quý vị, nhiều nước ở châu lục này.
Đang có xu hướng nới lỏng các biện pháp hạn chế.
Mặc dù vẫn đang phải đối mặt với sự lây lan chóng mặt của biến thể Omicron.
Ba Lan đã rút ngắn thời gian cách ly từ 10 xuống còn 7 ngày.
Hà Lan chuẩn bị cho phép nhà hàng, quán bar và các rạp chiếu phim mở cửa trở lại.
Trong khi đó, Đức phản đối nới lỏng biện pháp hạn chế.
Mặc dù châu Âu đang phải đối mặt với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Nhiều quốc gia trong khu vực đang có xu hướng nới lỏng các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Cảnh báo rằng đại dịch Covid-19 còn lâu mới kết thúc và vẫn còn quá sớm để nới lỏng các biện pháp hạn chế.
Bất chấp số ca mắc COVID-19 ngày càng tăng và tỷ lệ tiêm chủng thấp hơn mức trung bình của Liên minh châu Âu.
Ba Lan đã rút ngắn thời gian cách ly từ 10 xuống còn 7 ngày.
Bộ trưởng Bộ Y tế Ba Lan Adam Niedzielski đã nhận định Ba Lan đang chuẩn bị đối mặt.
với tổ chức y tế thế giới khu vực châu âu
Tại Hà Lan, ngay cả khi các ca nhiễm COVID-19 mới đạt mức cao kỷ lục trong những ngày gần đây.
Thủ tướng Mark Rutte và Bộ trưởng Bộ Y tế Ernst Kuipers đã dự kiến ngày 25 tháng 1 sẽ công bố các quy định mới.
Trong đó cho phép nhà hàng, quán bar và các rạp chiếu phim mở cửa trở lại.
Các cố vấn chính phủ cho biết, quán bar, nhà hàng và nhà hát có thể được phép mở cửa đến 22 giờ đêm.
Các khách hàng sẽ phải xuất trình.
Chứng nhận tiêm đủ liều vaccine cơ bản hoặc đã khỏi covid mười chín hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính.
Công viên giải trí, sở thú và các trận đấu thể thao cũng dự kiến sẽ được phép mở cửa cho đông đảo khán giả.
Tại Croatia, một cuộc trưng cầu dân ý kêu gọi bãi bỏ chứng nhận tiêm vaccine ngừa COVID-19 được tiến hành.
Mục đích của cuộc trưng cầu này là nhằm xóa bỏ các chứng nhận tiêm chủng mang tính phân biệt đối xử.
Cũng như ngăn tình trạng công dân bị quấy rối và hệ thống chăm sóc y tế của đất nước bị quá tải.
Tại Pháp, trong 24 giờ qua, gần 400 bệnh nhân COVID-19 điều trị trong các bệnh viện tại Pháp đã tử vong.
Thủ tướng Jean Castex thông báo rằng chính phủ sẽ nới lỏng một số hạn chế liên quan đến COVID-19 vào tháng 2.
Nhưng chỉ đối với người đã được tiêm đủ liều vaccine cơ bản.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã lên tiếng phản đối việc nới lỏng các biện pháp hạn chế để ngăn chặn dịch lây lan.
Trong bối cảnh tỷ lệ mắc covid.
19 ở Đức tiếp tục gia tăng và đạt kỷ lục mới trong tuần này.
Theo ông Scott, hiện chưa phải thời điểm thích hợp để nới lỏng các quy định phòng chống dịch nói chung.
Tại Italia, số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày đã giảm trong 6 ngày liên tiếp.
Khi cơ quan y tế nước này đang tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trong những tuần gần đây.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron.
Bộ trưởng Y tế Roberto Speranza cho biết.
Như WHO cũng lưu ý, chúng ta đang tiến gần đến đỉnh dịch.
Và sau đó sẽ phải điều chỉnh các quy tắc và mô hình để phù hợp với giai đoạn mới của đại dịch mà chúng ta đang đối mặt.
Bosnia và Herzegovina, một trong những quốc gia nghèo nhất ở châu Âu.
Cũng đang phải vật lộn để giảm thiểu tác động của đại dịch đối với nền kinh tế.
Trong bối cảnh quốc gia này gần đây đã ghi nhận số ca mắc hàng ngày cao kỷ lục.
Liệu xu hướng nới lỏng biện pháp hạn chế này ở nhiều nước châu Âu có phải là một nước đi đúng đắn?
Giúp các nước này bước sang tình hình mới, vừa chống dịch vừa quay trở lại cuộc sống bình thường.
Hay đây sẽ là kẽ hở để COVID-19, đặc biệt là biến chủng Omicron bùng phát mạnh hơn?
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
cũng như quốc tế sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.